Trong tối ngày 27 tháng 7, Ủy ban nhân dân tp Hcm có văn bản kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc hạn chế vận chuyển hành khách đến và đi từ thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian thực hiện.
Chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, bởi hiện nay trên địa bàn đang hạn chế.
Khung giờ di chuyển của người dân.
Ủy ban nhân dân tp hcm đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét tiếp tục hạn chế.
Vận chuyển hành khách đến và đi từ tp hcm. Trường hợp thật sự cần thiết.
Đề nghị bố trí thời gian đi và đến phù hợp để hạn chế người dân đi lại.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Lý do có kiến nghị này, thành phố giải thích vì đang giảm.
Mật độ lưu thông trên đường đến ngày 1 tháng 8, người dân thành phố không ra đường.
Sau 18 h đến 6 h sáng hôm sau nên cần điều chỉnh phương tiện vận tải hành khách.
Đến và đi thành phố cho phù hợp.